Mở đầu bản tin là những số liệu mới về dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Bộ Y tế cho biết là tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Có 92 ca mắc covid mười chín mới ghi nhận trong nước tại 5 tỉnh thành.
Gồm Bắc Giang 68 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 14 ca, Lạng Sơn 7 ca, Hà Tĩnh 2 ca, thành phố Hà Nội 1 ca.
Trong đó 84 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Liên quan đến trường hợp người phụ nữ bán rau ở địa chỉ số 17 thị trấn Đông Anh, huyện Đông Anh.
Dương tính với virus SARS-CoV-2, hiện chưa xác định được nguồn lây.
Vào sáng ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội thông báo.
Tìm người trên địa bàn Hà Nội đã đến liên quan đến các địa điểm như sau.
Chợ Tó, xã Uy Nỗ, huyện Đông Anh, khoảng thời gian từ 3 đến 5 giờ sáng hàng ngày.
Từ ngày 16 tháng 5 cho đến ngày 28 tháng 5.
Khu vực chợ cửa hàng mới thị trấn Đông Anh, mua hàng tại các hàng rau ven đường.
Từ ngày 16 tháng 5 cho đến ngày 28 tháng 5.
Người đã đến các địa điểm trên tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế.
trung tâm y tế trên địa bàn hoặc gọi điện thoại đến số hai trăm bốn mươi ba tám trăm tám mươi ba năm nghìn năm trăm sáu mươi
Trung tâm Y tế huyện Đông Anh 0969 082 115, 0949.